9 dự án, 16 biên bản ghi nhớ hợp tác đầu tư vào tỉnh Nghệ An với tổng vốn đăng ký là hơn 13.000 tỷ đồng đã được trao giấy chứng nhận đầu tư và quyết định chấp thuận chủ trương.
Sáng ngày 10 tháng 3 tại Nghệ An, hội nghị gặp mặt các nhà đầu tư lần thứ 10 Xuân Mậu Tuất đã diễn ra với sự tham dự của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng gần 900 đại diện các doanh nghiệp và đại biểu.
Dưới sự chứng kiến của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã trao giấy chứng nhận đăng ký đầu tư, quyết định chấp thuận chủ trương đầu tư cho 9 dự án và 16 biên bản ghi nhớ hợp tác đầu tư vào địa phương này.
Qua 10 năm tổ chức hội nghị gặp gỡ các nhà đầu tư, tỉnh đã thu hút gần 1.000 dự án với tổng vốn đầu tư lên tới trên 300.000 tỷ đồng.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng đánh giá cao việc Đảng bộ, chính quyền Nghệ An đã phát huy tinh thần kiến tạo, hành động, có khát vọng vươn lên, qua đó thu hút ngày càng nhiều hơn nguồn nhân lực cho phát triển kinh tế xã hội.